Hiện trên địa bàn tỉnh Kiên Giang có khoảng hơn 41 hectare rừng đang đứng trước nguy cơ xảy ra cháy cao.
Tập trung ở các huyện Phú Quốc, Kiên Hải, Giang Thành, Kiên Lương, Hòn Đất, An Minh và U Minh Thượng.
Dự báo diện tích này tiếp tục tăng lên do tình hình khô hạn còn diễn biến phức tạp, nắng nóng gây gắt.
Nước trên các lâm phần bốc hơi nhanh, độ ẩm thấp.
Đáng lo ngại là rừng trên đảo Phú Quốc dự báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Các đơn vị lâm nghiệp trên đảo này đã triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Từ đầu mùa khô 2019-2020 đến nay, trên lâm phần tỉnh đã xảy ra 6 vụ cháy rừng.
Nhưng đã được dập tắt kịp thời, không cháy lớn, thiệt hại rừng không đáng kể.
Tỉnh chỉ đạo các địa phương có rừng, chủ rừng, đơn vị lâm nghiệp tập trung quyết liệt công tác phòng chống cháy rừng.
Không chủ quan lơ là nhằm giảm thiểu các vụ cháy rừng có thể xảy ra.